Nếu để so sánh với các vụ việc xâm hại quyền lợi người tiêu dùng diễn ra trên thực tế.
Thì số vụ việc khiếu nại của người tiêu dùng gửi tới các cơ quan chức năng là quá nhỏ.
Người tiêu dùng hiện vẫn chưa thực sự cảm thấy an toàn.
Sức khỏe, quyền lợi hợp pháp, không gian sống của người tiêu dùng vẫn bị xâm hại, lừa đảo, chiếm đoạt.
Trong bối cảnh đó thì việc có những tổ chức hiệp hội tập trung.
Thực sự bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng là vô cùng cần thiết.
Trong năm 2017 và 10 tháng năm 2018, lực lượng quản lý thị trường, Bộ Công Thương.
Đã phát hiện hơn 34 vụ vi phạm hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Xử phạt vi phạm hành chính trên 121 tỷ đồng, trị giá hàng vi phạm hơn 900 tỷ đồng.
Trong đó có đến hơn 26 vụ vi phạm về nhãn hàng hóa.
Sự phát triển mạnh mẽ của hoạt động sản xuất kinh doanh đã làm gia tăng những vụ vi phạm.
Về mẫu mã, xuất xứ, chất lượng hàng hóa.
Niềm tin và quyền lợi của người tiêu dùng.
Trong khi đó, một khảo sát của Tổ chức Hợp tác Quốc tế Đức lại cho thấy.
Người tiêu dùng tại Việt Nam lựa chọn im lặng khi xảy ra các tranh chấp về tiêu dùng.
Một số lý do được đưa ra là người dân còn chưa hiểu rõ các quy trình giải quyết khiếu nại.
Hay gặp khó khăn trong khi liên lạc với các cơ quan có thẩm quyền để gửi yêu cầu khiếu nại.
Thì cũng có nhiều vấn đề phức tạp, nhất là chúng ta từ khi mà thực hiện theo cái cơ chế thị trường.
Thì các cái đơn vị sản xuất kinh doanh cũng như là các cái doanh nghiệp phải nói là rất là phát triển.
Từ những cái phát triển đó thì nó cũng có những cái bất cập.
Nhất là các tổ chức kinh doanh hàng hóa và dịch vụ thì cũng còn nhiều cái vi phạm.
Cho nên là cái người tiêu dùng hiện nay ấy cũng đang bị rất là nhiều cái thiệt.

Nhằm đổi mới, tăng cường công tác bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Bảo đảm tuyên truyền phổ biến pháp luật, tư vấn giải quyết khiếu nại và hợp tác quốc tế.
Xoay quanh vấn đề quyền lợi của người tiêu dùng và doanh nghiệp.
Đại hội thành lập Hội Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam đã được tổ chức tại Hà Nội ngày 29 tháng 11.
Việc lập ra cái tổ chức này thì chính là căn cứ vào cái luật bảo vệ quyền lợi tiêu dùng.
Để đáp ứng được cái tình hình hiện nay là phải có sự tham gia.
Của toàn xã hội, trong đó có vai trò của Hội Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng tham gia vào đây.
Cho nên cái việc lập ra cái hội bảo vệ người dùng Việt Nam đấy.
Chính là nhằm mục đích là tăng cường sự tham gia của xã hội.
Đặc biệt là cái tổ chức xã hội vào công tác bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Tách ra từ Hội tiêu chuẩn và Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng Vinatas.
Hội Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng Việt Nam.
Sau khi thành lập mới sẽ thực hiện một cách đầy đủ và toàn diện hơn công tác bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Đồng thời tăng cường thực hiện tuyên truyền cho người dân về chính sách bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Và về cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.